Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 10 năm thực hiện kết luận 53 của Bộ Chính trị.
Về đề án an ninh lương thực quốc gia đến năm 2020 diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh tầm quan trọng của an ninh lương thực đối với quốc gia.
Nhất là trong điều kiện bất ổn chính trị, an ninh phi truyền thống, dịch bệnh xảy ra.
Khẳng định quyết tâm của chính phủ trong việc tập trung chỉ đạo chống dịch COVID-19.
Đang lây lan toàn cầu với số ca nhiễm từ nước ngoài vào Việt Nam gia tăng.
Đi liền với đó là thực hiện nhiệm vụ kép vừa phải chống dịch tốt.
Vừa phải giữ ổn định đời sống nhân dân, giữ nhịp độ sản xuất cũng như lĩnh vực xã hội khác.
Trong tình hình quốc tế và biến đổi khí hậu, an ninh lương thực không chỉ là vấn đề trước mắt.
Mà còn là vấn đề lâu dài, chiến lược.
Lương thực là mặt hàng thiết yếu, là nhu cầu ổn định trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Thì ngành nông nghiệp vẫn phải đạt được cái mục tiêu kép.
Nghĩa là vẫn phải tham gia.
Chống dịch Covid có hiệu quả nhất.
Đồng thời cũng phải đạt được cơ bản các cái chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Đối với lương thực thì Bộ trưởng cũng đã kết luận và chỉ đạo.
Là chúng ta phải có chuẩn bị đủ nguồn hàng.
Để đáp ứng cho nhu cầu trong cái điều kiện nếu diễn biến của cái dịch Covid.
Nó diễn biến phức tạp nhất.
Và đồng thời là cũng phải chuẩn bị những cái nguồn hàng có chất lượng tốt nhất.
Để khi có tín hiệu tốt của thị trường thì tham gia xuất khẩu.
Theo cái chỉ tiêu kế hoạch đã đề ra.
Đi liền với đó, phải phân định rõ ràng diện tích trồng lúa và sản lượng lương thực hàng năm.
Tăng cường kho dự trữ, không chạy theo thị trường.
Gắn phát triển nông nghiệp với sự phát triển tái cấu trúc nền kinh tế.
Theo quy luật phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Trong 5 năm nay.
Chúng ta hoàn toàn có thể đủ cái nguồn lương thực đảm bảo nhất.
Vừa phục vụ cho cái nhu cầu thiết yếu tiêu dùng trong nội địa.
Vừa đảm bảo đủ dự trữ quốc gia.
Và nếu trường hợp như không có những biến cố lớn.
Thì chúng ta có thể xuất khẩu khoảng 6,5 đến 6,8 triệu tấn gạo.
Cũng xin khẳng định lại là.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Thì Đảng, Nhà nước.
Để chỉ đạo và Bộ Nông nghiệp.
Cũng đã quyết liệt trong sự chuẩn bị.
Từ trước đến nay.
Và đặc biệt có những giải pháp.
Hết sức là cụ thể, kiên quyết.
Trong cái việc ứng phó với cái diễn biến.
Cho nên là cái việc mà thiếu hụt.
Việc mà không đảm bảo.
Đủ cái nguồn cung.
Về lương thực cho cái nhu cầu.
Của xã hội thì chắc chắn sẽ không xảy ra.
An ninh lương thực.
Luôn luôn là vấn đề hết sức hệ trọng.
Đối với mọi quốc gia.
Nhất là trong điều kiện dịch bệnh.
Xảy ra trên thế giới.
Đúng như câu nói, phi nông bất ổn.
Sắp tới, Trung ương sẽ ban hành.
Chủ trương thúc đẩy các biện pháp khoa học công nghệ.
Nhằm đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Trong lĩnh vực nông nghiệp và an ninh lương thực.